Hiện đang trong thời điểm thu hoạch lúa vụ đông xuân, do những ảnh hưởng của các trận mưa lớn những ngày gần đây.
Khiến cho hơn 2.400 hectare lúa của người dân huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên bị ngã, đổ, ngập úng.
Có nơi thiệt hại trên 50% diện tích, khiến cho nông dân gặp nhiều khó khăn.
Theo thống kê của ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên, toàn tỉnh có hơn 2.400 ha lúa đông xuân bị ảnh hưởng.
Phần lớn diện tích lúa đã đến kỳ thu hoạch nên nông dân phải tốn thêm khoản chi phí bơm tiêu úng nước.
Cắt, vận chuyển. Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên khuyến cáo người dân tập trung.
Máy móc, nhân công thu hoạch nhanh đối với diện tích lúa đã chín rộ bị ngập úng.